Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về tiến độ triển khai gói tín dụng 100.000 tỷ cho phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Chiều nay, đại diện các bộ ngành và các ngân hàng đã báo cáo Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ về việc triển khai gói tín dụng này.
Sau khi có nghị quyết của Chính phủ và chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về chương trình tín dụng khuyến khích phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Các bộ đã triển khai thực hiện, trong đó Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã ban hành các tiêu chí xác định chương trình dự án nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Nông nghiệp sạch, danh mục công nghệ cao ứng dụng trong nông nghiệp.
Đây là chương trình tín dụng không có hỗ trợ từ ngân sách nhà nước, nguồn vốn cho vay là nguồn vốn huy động của các ngân hàng thương mại.
Do vậy, việc cho vay của các ngân hàng phải tuân thủ quy định của luật các tổ chức tín dụng.
Quy chế cho vay của các tổ chức tín dụng đối với khách hàng đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Phát biểu kết luận, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh gói tín dụng này rất quan trọng trong điều kiện chúng ta triển khai tái cơ cấu nông nghiệp theo hướng bền vững, còn tín dụng xấu của các ngân hàng hiện nay là phi nông nghiệp. Nợ xấu ở khu vực này nó không phải như công chí nghĩ đâu. Của ngân hàng nông nghiệp mà nợ xấu nó nằm ở đâu chứ không phải trong 75% mà cho vay nông nghiệp nông thôn này đâu. Thấp lắm báo cáo công chí đấy. Chứ nợ xấu công chí cao là cao cái phi.

phát biểu kết luận phó thủ tướng vương đình huệ nhấn mạnh gói tiến dụng này rất quan trọng trong điều kiện chúng ta triển khai tái cơ cấu nông nghiệp theo hướng bền vững còn tiến dụng xấu của các ngân hàng hiện nay là phi nông nghiệp